Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo phòng vệ thương mại, công cụ bảo vệ lợi ích ngành sản xuất nội địa.
Trong bối cảnh hội nhập.
Hội thảo đã hỗ trợ các doanh nghiệp, các hiệp hội tìm hiểu, hướng dẫn các kỹ năng cơ bản.
Để sử dụng công cụ phòng vệ thương mại ở Việt Nam trong từng ngành lĩnh vực sản xuất hàng hóa trong nước.
Đây là điều rất cần thiết cho các doanh nghiệp, hiệp hội ngành hàng.
Bởi Việt Nam đang mở cửa mạnh mẽ thị trường nội địa cho hàng hóa từ 51 nước đối tác.
Hiện tượng nhập khẩu ồ ạt gây cạnh tranh không lành mạnh của hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài.
Cũng xuất hiện, có khả năng gây thiệt hại đáng kể và đe dọa tới lợi ích trong lâu dài.
Của một số ngành sản xuất trong nước.
Hội thảo cũng là cơ hội để các bên liên quan đóng góp ý kiến.
Với những khung khổ chính sách pháp luật mới nhất về phòng vệ thương mại.
Như dự thảo đề án nâng cao năng lực phòng vệ thương mại.
Hay dự thảo thông tư hướng dẫn thực hiện EVFTA về phòng vệ thương mại.